2022, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, thời gian tới, cùng với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, công an các đơn vị địa phương phải tiếp tục phát huy vai trò xung kích tuyến đầu trên mặt trận phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và vai trò nòng cốt trong công tác phòng thủ dân sự, đảm bảo phù hợp với nhiệm vụ chính trị và tình hình thực tế của đơn vị địa phương.
Tại huyện Hướng Hóa, Công an tỉnh Quảng Trị vừa tổ chức hội nghị hợp tác quốc tế về phòng chống ma túy trên tuyến biên giới Việt Nam Lào giữa Công an tỉnh Quảng Trị và Công an hai tỉnh Salavan, Savannakhet, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Năm 2022, tình hình tội phạm ma túy ở khu vực biên giới tỉnh Quảng Trị với hai tỉnh Salavan, Savannakhet tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Các đường dây ma túy được tổ chức chặt chẽ, có mạng lưới sâu rộng, phương thức hoạt động hết sức tinh vi, sẵn sàng sử dụng vũ khí nóng để chống trả lực lượng chức năng khi bị phát hiện.
Trên cơ sở những kết quả đạt được cũng như những bài học kinh nghiệm từ công tác đấu tranh với tội phạm về ma túy, thời gian tới, Công an ba tỉnh thống nhất tiếp tục triển khai thực hiện một số nội dung trọng tâm, tăng cường hợp tác trên cơ sở nội dung, phạm vi hợp tác đã được thống nhất tại bản ghi nhớ giữa công an các tỉnh đã ký kết, thường xuyên trao đổi thông tin kịp thời về tình hình tội phạm ma túy tại ba tỉnh, tăng cường phối hợp thực hiện các hoạt động nghiệp vụ trong đấu tranh triệt phá các đường dây tội phạm xuyên quốc gia, phối hợp triển khai có hiệu quả công tác tuyên truyền về tội phạm ma túy.
Phát huy tối đa hiệu quả sử dụng các trụ sở công an bản đã xây dựng. Thưa quý vị, những chiến sĩ công an chính quy về xã 3 năm qua càng khắc họa đẹp hơn hình ảnh người công an gắn bó với nhân dân, tận tụy với công việc, khắc ghi lời Bác, dù ở bất cứ nơi đâu, làm bất cứ.
Nhiệm vụ gì, những chiến sĩ công an chính quy về cơ sở luôn sẵn sàng đương đầu với mọi khó khăn thử thách, bởi họ biết rằng mỗi ngày cần phải tận tụy hơn nữa với công việc để thay đổi đời sống xã hội và bảo vệ sự bình yên trên mỗi bản làng.
Xin mời quý vị cùng đến với câu chuyện về những cán bộ chiến sĩ công an chính quy tại xã Thái Sơn, một xã miền núi đặc biệt khó khăn của huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Xã Thái Sơn hiện tại có 3 đồng chí, thì một đồng chí là chuyên về làm dữ liệu dân cư.
Thì còn hai anh em thôi. Ở đây có một cái tổ chức bất hợp pháp, cho nên là anh em bắt buộc là tăng cường lực lượng về đấu tranh với tổ chức đấy.
Nhiều lúc là thành lại gọi là mình lại chạy theo công việc.
Xã Lây Sơn này có một nhóm người theo cái tổ chức bất hợp pháp riêng mình, thì lực lượng này lại là lực lượng nòng cốt tham gia tích cực tuyên truyền vận động để xóa bỏ cái tổ chức này.
Công an chính quy này thực hiện được cái dự.
Dữ liệu dân cư.
Hai cháu.
Giúp người dân người ta giải quyết thủ tục hành chính nhanh hơn và kịp thời.
Từ lúc công an chính quy đến đây cả an toàn an ninh trật tự nó ổn định hơn.
Lúc nếu mình không biết thì mình xuống hỏi và nếu có công tác gì thì anh ấy lên tuyên truyền để mình biết thôi ạ. May công an chính quy vào còn đỡ.

Người bệnh nhiều là tất cả là gọi công an liền.
Làm việc nó gần này thì quen nhau thì lâu lâu lên chơi.
Anh em thì cũng là người ở xa về, có tháng thì không về lần nào, có tháng cách 1-2 tuần mới về.
Con nó không theo mình ấy, nó lạ.
Chơi với nó một hai hôm đang quen quen thì lại đi.
Nhớ con da diết, nhớ gia đình da diết. Nhưng mà vì công việc, mình ở đây mình cống hiến tuổi trẻ của mình ở đây, mình cũng muốn người dân ở đây cũng phải đạt được ít.
Nhất một phần nào đó so với ở vùng không khó khăn. Bây giờ ngoài ra mình nhận.
tuổi trẻ của mình ở đây mình cũng muốn người dân ở đây cũng phải đạt được ít nhất một phần nào đó so với ở vùng không có khăn
Đấy hay là để trình báo một tin tố giác tội phạm hay gì đó thì chúng tôi vẫn tiếp nhận như bình thường.
Bởi vì quan điểm của chúng tôi là đối với công việc phải tận tụy, bảo vệ quyền và lợi ích cho người dân.
Chúng tôi sinh ra là để.
Đảm bảo quyền.
Đó là động lực để chúng tôi tiếp tục nhiệm vụ.
Cảm thấy mình ì đòn đấy.
Cảm thấy là mình vẫn còn trẻ còn khỏe là cứ làm thôi, cứ xông pha.
Anh em cùng cố gắng. Ta đi.
Mở rộng điều tra các sai phạm tiêu cực trong lĩnh vực đăng kiểm xe cơ giới.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố 5 đối tượng về tội đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Công ty Cổ phần Dịch vụ và Kỹ thuật ô tô Tiên Phong, thành phố Hà Nội và Trung tâm đăng kiểm 50 13D, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Mai Văn Quân là Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Dịch vụ và Kỹ thuật ô tô Tiên Phong có địa chỉ tại phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội về tội đưa hối lộ.
Mai Văn Quân đã có hành vi đưa tiền cho các đăng kiểm viên của Cục Đăng kiểm Việt Nam thẩm định hồ sơ thiết kế cải tạo xe với mục đích được bỏ qua các lỗi thiếu sót trong hồ sơ nhằm để được thẩm định đạt hồ sơ thiết kế.
Mai Đức Truyền, chuyên viên phòng kiểm định xe cơ giới đã nhận tiền của công ty Tiên Phong để bỏ qua thiếu sót trong hồ sơ trên và thẩm định đạt.
Do đó đủ yếu tố cấu thành tội nhận hối lộ.
Cùng ngày, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam về hành vi nhận hối lộ đối với Nguyễn Chí Quyết, giám đốc trung tâm đăng kiểm 5013D, sinh năm 1992, thường trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Nguyễn Hoàng Anh, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm 5013D, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại quận 10, thành.
Hồ Chí Minh. Phạm Văn Luân, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm 5013D, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào ngày 28 tháng 2, Công an huyện Bình Chánh tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm 5013D xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh.
Qua công tác khám xét, công an thu giữ nhiều tài liệu phục vụ cho việc điều tra truy xét.
Còn tại Hà Tĩnh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam bị can Nguyễn Thanh Thủy, sinh năm.
Một nghìn 971, giám đốc và bị can Trần Văn Tuân, sinh năm 1978, phó giám đốc Công ty Cổ phần Công nghệ Thông tin Lam Hồng về tội danh vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Trung tâm Tư vấn và Dịch vụ Tài chính Công an Dịch vụ Tài chính Công tỉnh Hà Tĩnh, Công ty Cổ phần Công nghệ Thông tin Lam Hồng và các đơn vị liên quan.
Công an đã tiến hành khám xét nơi ở và nơi làm việc của các bị can Nguyễn Thanh Thủy và Trần Văn Tuân.
Để thu thập các tài liệu, chứng cứ phục vụ quá trình điều tra.
Trước đó, ngày 13 tháng 9 năm 2022, UBND tỉnh Hà Tĩnh ban hành kết luận thanh tra chỉ ra nhiều sai phạm nghiêm trọng trong công tác quản lý mua sắm thiết bị giáo dục đầu tư tại Sở Giáo dục Đào tạo.
Cụ thể, trong giai đoạn 2017-2019, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Tĩnh thực hiện 17 gói thầu mua sắm thiết bị dạy và học.
Tổng giá trị hợp đồng là hơn 250 tỷ đồng.
Trong đó mua sắm tập trung 15 gói thầu.
Tổng giá trị hợp đồng trên 240,7 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Lam Hồng bị điều tra liên quan đến sai phạm trong đấu thầu thiết bị giáo dục.
Những gói thầu này bị đội giá cao bất thường, nhiều hạng mục bị tráo đổi, gây thất thoát nhiều tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố đối tượng Dương Văn Khải, 25 tuổi, ở xã Đức Nhuận, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi về hành vi giết người.
Khải là đối tượng đã đâm một người chết, một người bị thương.
Do mâu thuẫn từ trước, trong lúc Dương Văn Khải chở bạn gái cùng với nhóm bạn đang lưu thông trên đường Hai Bà Trưng, thành phố Quảng Ngãi.
Thì bị nhóm của Nguyễn Minh Khánh, Nguyễn Nhật Trung cùng với nhiều đối tượng khác phát hiện chặn đầu xe và đuổi đánh Khải.
Trong lúc bị bao vây đánh, Khải rút con dao bấm mang theo trong người, đâm vào Khánh, Trung và một đối tượng khác.
Hậu quả, Nguyễn Nhật Trung bị đâm thương tích nặng và tử vong tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Nguyễn Minh Khánh bị thủng ruột, cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.
Đối tượng Dương Văn Khải bị công an bắt sau đó.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Trần Văn Năng, sinh năm 1977, chú thị trấn Cẩm Xuyên, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Xuyên khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút tối ngày hôm qua 11 tháng 3.
Năng điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 38A 45020 đi trên tuyến quốc lộ 8C hướng về thị trấn Thiên Cầm, huyện Cẩm Xuyên.
Thì bị lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Cẩm Xuyên ra hiệu lệnh dừng lại để kiểm tra đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, do đã sử dụng rượu bia trước đó nên Năng đã giảm tốc độ và lùi xe với ý định quay đầu trốn tránh lực lượng công an.
Lúc này một số cán bộ cảnh sát giao thông đi đến yêu cầu Năng chấp hành, nhưng Năng không dừng xe mà đạp chân ga để lùi xe.
Nên bánh xe ô tô đã chẻ lên chân một cán bộ cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Cẩm Xuyên làm bị thương.
Sau đó Năng tăng ga điều khiển xe chạy thẳng. Khi Năng về đến nhà thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn của Năng là 0,455 mg trên một lít khí thở, âm tính với chất ma túy.
Công an huyện Cẩm Xuyên xác định Trần Văn Năng đã có hành vi chống người thi hành công vụ.
Xâm phạm trật tự quản lý nhà nước về an ninh trật tự, cản trở người thi hành công vụ, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Nhật Tân, sinh năm 2001, trú tại tỉnh Quảng Trị, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế bắt tạm giam.
Vào khoảng đầu tháng 2 năm 2023, Nguyễn Nhật Tân tạo một đường link bình chọn ảnh nhằm mục đích chiếm đoạt Facebook của những người tham gia bình chọn.
Sau khi chiếm được Facebook, Tân nhắn tin đến bạn bè của Facebook bị chiếm đoạt để mượn tiền.
Với thủ đoạn này, đã có 8 người thân của một nạn nhân bị lừa đảo.
Chiếm đoạt với tổng số tiền là 73 triệu đồng.
Vụ việc là lời cảnh báo cho mọi người hết sức cảnh giác với tội phạm giả danh người thân, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời gian qua, trên các báo đài truyền thông thường xuyên cảnh báo người dân cần nâng cao cảnh giác với những thủ đoạn lừa đảo, chiếm đoạt tài sản thông qua internet và các trang mạng xã hội.
Tuy nhiên, vẫn nhiều người bị mắc bẫy và mới đây nhất thì nhiều nạn nhân đã bị trang fanpage Bảo hiểm xã hội lừa đảo lên tới hàng trăm triệu đồng.
Cần rút bảo hiểm xã hội trước thời hạn, người phụ nữ này đã lên mạng và chủ động nhắn tin vào fanpage bảo hiểm xã hội để nhờ tư vấn hỗ trợ rút số tiền 202 triệu đồng.
Tuy nhiên, để rút được số tiền trên thì chị được tư vấn phải nạp tổng cộng 109 triệu đồng vào tài khoản mà fanpage Bảo hiểm xã hội cung cấp. Tiền vừa nạp xong thì tài khoản của chị cũng bị đối tượng chặn liên lạc ngay lập tức. Tôi cũng cần tiền gấp nên là tôi cũng vào trang bảo hiểm xã hội của Việt Nam và được bạn đấy giải đáp thắc mắc nhiệt tình, cũng yên tâm nên là tôi cũng làm theo bạn ấy gửi chuyển khoản. Mấy lần bị sai và cứ thế là chuyển cho bạn đấy thôi, nên cũng không nghĩ là bạn ấy lừa mình. Đánh vào.